Sáng ngày 21 tháng 5 tại Sơn La, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Cố ý làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu.
Trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong việc bồi thường tái định cư liên quan dự án thủy điện.
Sơn La. Vụ án này có 17 bị cáo, trong đó có 13 bị cáo bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của.
Nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng. Bốn bị cáo bị buộc tội thiếu trách nhiệm gây.
Hậu quả nghiêm trọng. Ngày đầu xét xử, 17 trên 17 bị cáo có mặt, 9 trên 18 luật sư bào chữa có mặt.
Và chỉ có hai người làm chứng và có nghĩa vụ quyền lợi liên quan vắng mặt. Dự kiến phiên tòa kết thúc vào ngày 31 tháng 5.